Ngày 14 tháng 5 tại Bệnh viện Giã chiến thành phố Sa Đéc, tỉnh Đồng Tháp đã tiếp nhận cách ly 115 công nhân Việt Nam.
Công dân Việt Nam và một công dân Lào trở về từ Philippines, trong đó có 8 phụ nữ mang thai và 2 trẻ em.
Đây là lần thứ hai Đồng Tháp thực hiện tiếp nhận số lượng lớn công dân Việt Nam trở về kể từ đầu mùa dịch COVID-19.
Ngay sau khi làm thủ tục nhập cảnh tại cảng hàng không quốc tế Cần Thơ, số công dân trên được đưa về khu cách ly y tế.
Tại bệnh viện giã chiến thành phố Sa Đéc, tất cả công dân khi đưa vào khu cách ly đều được đo thân nhiệt, sát trùng.
Lấy mẫu xét nghiệm, kê khai các thông tin liên quan, được bố trí nơi ăn ở.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh COVID-19 tỉnh Đồng Tháp yêu cầu Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh bảo đảm các điều kiện cơ sở vật chất.
Ăn nghỉ, sinh hoạt cho người được cách ly, không tiếp nhận nhu yếu phẩm từ bên ngoài vào.